Tránh cái việc lừa đảo. Trong trường hợp khi mà người lớn tuổi mà người ta nhận được những cái thông tin mà cảm thấy nghi ngờ hoặc là như thế nào.
Thì bắt buộc là phải báo với những người thân trong gia đình của mình để mà kiểm tra đối chứng các thông tin xem thử có phải là sự thật hay không.
Và thêm một cái nữa là có thể báo với lại các tổ chức tại địa phương, chẳng hạn như là tổ dân phố hoặc là hội người cao tuổi.
Để có một cái sự tương tác và kiểm định thông tin nhất định.
Trong trường hợp nếu như đã lỡ chuyển tiền cho các đối tượng lừa đảo.
Thì bắt buộc là phải báo với cơ quan công an hoặc là các cơ quan chức năng khác.
Và thậm chí là báo với ngân hàng nơi mà người lớn tuổi người ta thực hiện cái việc chuyển tiền đi cho các đối tượng lừa đảo.
Để những cơ quan này có các biện pháp phối hợp với nhau và tìm lại số tiền đã mất hoặc là hỗ trợ xử lý các đối tượng lừa đảo theo đúng quy định của pháp luật.
Đến đây thì thời lượng phát sóng của chương trình An ninh với cuộc sống tuần này đã hết.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị.
Trong khung giờ này, ngày mai.